Trước áp lực buộc phải giảm thiểu phương tiện cá nhân, bảo vệ môi trường và tăng cường năng lực phục vụ trong lĩnh vực giao thông công cộng.
Thành phố Hồ Chí Minh quyết định từ nay đến cuối năm 2017 sẽ tăng cường thêm 800 xe buýt sử dụng khí nén thiên nhiên nhằm bảo vệ môi trường.
Trong 6 tháng năm 2017, lượng hành khách đi lại bằng xe buýt tại thành phố đạt trên 163 triệu lượt, tăng 14,4% so với cùng kỳ năm 2016.
Để được những tín hiệu đáng khích lệ, Thành phố Hồ Chí Minh đã lựa chọn thay đổi xe buýt từ dùng nhiên liệu truyền thống sang khí nén thiên nhiên.
Cùng với đó, Sở Giao thông Vận tải Thành phố Hồ Chí Minh nâng cao nghiệp vụ trong kỹ năng giao tiếp cho tiếp viên, tài xế, ứng dụng công nghệ quản lý trong điều hành.
Trước những tín hiệu đáng mừng, từ nay đến cuối năm, Thành phố Hồ Chí Minh sẽ đầu tư thêm khoảng 800 xe buýt sử dụng khí nén thiên nhiên nhằm giảm ô nhiễm môi trường.
Cũng như thu hút khách đến với giao thông công cộng.
Đây được coi là giải pháp tích cực nhất trong việc tránh ùn tắc giao thông và phương tiện cá nhân ngày càng gia tăng ở thành phố Hồ Chí Minh.